Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hải Phòng.
Công tác phòng chống bão số 4 đang được các ngành địa phương, đơn vị chủ động triển khai, tổ chức thực hiện.
Tính đến hết ngày 15 tháng 8, các cơ quan chức năng đã kiểm đếm, thông báo cho gần 3.100 phương tiện.
Mươi lồng bè, gần 300 tròi canh đang hoạt động và neo đậu trên biển để chủ động phòng tránh bão.
Các quận huyện thành phố Hải Phòng giả soát thống kê có hơn 1.960 hộ với 7.720 người.
Tại các khu vực nguy hiểm để chuẩn bị công tác di dân.
Thành phố huy động tổng cộng hơn 42 người tham gia xung kích hộ đê, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Hơn 1 ô tô các loại cùng nhiều phương tiện vật tư khác để phòng chống bão.
Khẩn trương tổ chức di rời dân tại các khu vực sung yếu, vùng trũng thấp, vùng có nguy cơ sạt lở.
Các trung cư cũ xuống cấp nguy hiểm về nơi tránh trú an toàn.
Cấm các phương tiện vận chuyển hành khách trên sông biển kể từ 12 h ngày 16 tháng 8.